Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp ông Say Sỏm Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước nhân dịp sang Việt Nam.
Dự lễ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Bày tỏ xúc động khi được đón Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thông Lun Sisulit và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Say Sôm Phỏn Phôm Vi Hẳn sang dự lễ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm thành lập Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn gửi tới Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Say Sung Phỏn Phong Vi Hẳn và các lãnh đạo nhân viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Lời chúc mừng tốt đẹp, khẳng định Mặt trận Tổ quốc Việt Nam luôn đặc biệt coi trọng.
Và mong muốn tăng cường hợp tác với mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Chủ tịch Mặt trận Lào xây dựng đất nước Say Sung Phỏn Phong Vi Hẳn gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Ông Say Somphone Phong Vi Hẳn khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam là tài sản vô giá của hai dân tộc.